Đứng trước lo ngại về các vụ tấn công của Mỹ ở Iraq và Syria, phía Nga đã đề nghị một cuộc họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova tuyên bố Moscow lên án những cuộc không kích của Mỹ ở Iraq và Syria.
Đồng thời cho rằng tình hình cần được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc xem xét.
Vào ngày 3 tháng 2, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã bày tỏ quan ngại trước nguy cơ xung đột leo thang hơn nữa ở Trung Đông.
Sau khi Mỹ thực hiện các vụ không kích tại Iraq và Syri.
Ông đã hối thúc các bên liên quan có những bước đi cụ thể nhằm hạ nhiệt căng thẳng.
Đồng thời tính tới những thiệt hại về người và kinh tế từ một cuộc xung đột lan rộng tại khu vực vốn đang nhuốm màu bạo lực.